Sáng ngày 1 tháng 8, Viện Pháp tại Hà Nội đã tổ chức hội thảo.
Minh họa truyện Kiều dưới cách nhìn Minh Triết Việt.
Nhân kỷ niệm 200 năm ngày mất của danh nhân văn hóa thế giới.
đại thi hảo nguyễn du một nghìn bảy trăm sáu mươi năm một nghìn tám trăm hai mươi
Hội thảo nhằm tiếp cận thông tin để giải đáp những thắc mắc.
Và đưa những giả thuyết mới về góc khuất trong lịch sử truyện Kiều.
Hội thảo xoay quanh các nội dung chính.
Tìm hiểu cách sử dụng con số của Nguyễn Du trong truyện Kiều.
Dưới cách nhìn minh triết Việt, khảo sát, phản biện và kiến nghị.
Về những chú giải lệch lạc về truyện Kiều trong sách giáo khoa và các ấn bản.
Bên cạnh đó cũng làm rõ các vấn đề để khẳng định thanh tâm tài tử. Và trong khi quá trình chữ kiều
Và Kim Vân Kiều Truyện là tác giả và tác phẩm của người Việt.
Tại hội thảo, những người tham gia cũng có cơ hội được xem.
Và nghe giới thiệu về cuốn sách Kiều Bản Kinh Ngự Dụng.
Của nhà in Công Thiện Đường và triển lãm tranh minh họa Truyện Kiều.
Của họa sĩ Nguyễn Tuấn Sơn.